Hà Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Cửa Cạn, thành phố Phú Quốc và Võ Duy Phong, cán bộ địa chính xã Cửa Cạn.
Có hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng nên vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Cơ quan điều tra cũng đồng thời tiến hành khám xét các địa điểm liên quan đến hai đối tượng để phục vụ cho công tác điều tra.
Quá trình điều tra xác định Hà Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã và Võ Duy Phong, cán bộ địa chính xã.
Đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra, xác minh nguồn gốc của ba thửa đất trên địa bàn xã Cửa Cạn.
Dẫn đến xác nhận sai thực tế nguồn gốc đất, thời điểm sử dụng đất kê khai trong hồ sơ đăng ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hà Việt Hùng và Võ Duy Phong với vai trò chính được Ủy ban nhân dân xã Cửa Cạn giao trách nhiệm.
Nhưng đã tổ chức thu thập ý kiến của người từng cư trú cùng thời điểm bắt đầu sử dụng đất.
Và những người cung cấp thông tin không đúng sự thật, làm giả mạo sai lệch hồ sơ.
Dẫn đến việc Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc, nay là thành phố Phú Quốc, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất sai đối tượng.
Đất do nhà nước quản lý đã được xét duyệt cấp cho đối tượng không đủ điều kiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đã chuyển dịch tài sản do nhà nước quản lý thành tài sản của cá nhân không đủ điều kiện cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền trên 31 tỷ đồng.
Trốn thuế trên 9 tỷ đồng, Nguyễn Văn Hải, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Bảo Trang Cà Mau.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau bắt tạm giam.
Đồng thời khám xét nơi ở, nơi làm việc để thu thập tài liệu chứng cứ có liên quan.
Theo hồ sơ của vụ án, Nguyễn Văn Hải mua cát san lấp của các xà lan bán trôi nổi trên thị trường, không có hóa đơn.
Sau đó mua hóa đơn của các công ty do Nguyễn Vũ Hoàng thành lập để hợp thức hóa.
Kê khai báo cáo thuế gây thất thoát ngân sách nhà nước hơn 9,1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cũng đã thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Vũ Hoàng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với ba đối tượng là.
Của nhóm có tên gọi Giao thông Văn Minh 26 về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó đối tượng Vũ Thái Sơn là giảng viên trường Đại học Tây Bắc.
Nhóm team giao thông văn minh 26 được lập và hoạt động với mục đích là đăng bài chặt chẽ.
Tuân thủ pháp luật, không gây phản cảm, không vi phạm thuần phong mỹ tục.
Quá trình hoạt động, nhóm này đã góp phần phản ánh được một số hình ảnh đẹp trong tham gia giao thông.
Việc chấp hành tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La phát hiện ba đối tượng Sơn, Thường và Lâm.
Cùng một số đối tượng khác lợi dụng là thành viên của nhóm đã đi quay video.
Chụp ảnh hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Nhằm gây nhũng nhiễu, can thiệp trái pháp luật vào việc thực thi nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Các đối tượng còn đưa ra thông tin gian dối, có nhiều mối quan hệ, quen biết với lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Của công an tỉnh Sơn La có khả năng làm luật, bao luật, làm cho một số chủ phương tiện, người lái xe tin.
Và đã đưa tiền cho các đối tượng.
Qua hành vi trên thì tôi nhận thấy rằng là đó là hành vi sai trái, vi phạm pháp luật.
Căn cứ đơn tố giác của công dân và tài liệu xác minh thu thập, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can đối với Vũ Thái Sơn.
Trú tại phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, là giảng viên trường Đại học Tây Bắc.
Nguyễn Văn Thường, trú tại thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu và Vi Văn Lâm.
Trú tại xã Triềng Cang, huyện Sông Mã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xâm phạm quyền tác giả, quyền liên quan, ba đối tượng là Phan Ngọc Tuấn, chú tỉnh Quảng Bình.
Và Ngô Quang Huy, Nguyễn Thành Nhân cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh vừa bị cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Bình khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Cơ quan công an bước đầu xác định từ năm 2019, Phan Ngọc Tuấn đã mua mã nguồn và chỉnh sửa tạo lập điều hành.
Website gồm bilutvt.net, tv2h.org, animeful.net để trình chiếu phát tán phim mà không được sự cho phép.
Của nhà sản xuất, chủ sở hữu quyền tác giả, quyền liên quan nhằm thu lợi bất chính qua hình thức quảng cáo.
Trên website, Phan Ngọc Tuấn liên hệ thuê Ngô Quang Huy, Nguyễn Thành Nhân làm nhân viên cùng thực hiện việc tải.
Chỉnh sửa, phát tán, trình chiếu phim trái phép. Ước tính từ năm 2019 đến nay, thông qua việc.

trên website phan ngọc tuấn liên hệ thuê ngô quang huy nguyễn thảnh nhân làm nhân viên cùng thực hiện việc tải

Và Cục Quản lý Thị trường đã phát hiện hành vi buôn bán hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ và xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Những gói khấu phai lèng này thực chất được độc quyền sản xuất và đăng ký sở hữu trí tuệ của một cơ sở kinh doanh tại tỉnh Hà Giang.
Nhưng bằng một cách nào đó, chủ cửa hàng đã phù phép đóng gói y nguyên nhãn mác và nằm ngay ngắn trên kệ hàng, chờ bán cho người tiêu dùng.
Chúng tôi đã đăng ký sở hữu trí tuệ vào tháng 8 năm 2020.
Sau vừa rồi chúng tôi cũng đã nhận được quyết định sở hữu trí tuệ.
Và qua vừa rồi, tôi cũng thời gian vừa qua thấy rất nhiều khách hàng có lời phản ánh gọi điện đến tôi là.
Ở trên địa bàn Lai Châu đang có một số cơ sở, một số tổ chức cá nhân đang làm giả.
Sản phẩm kho vay lẻ để nhằm hòng trục lợi.
Buôn lậu, gian lận thương mại, xâm phạm sở hữu trí tuệ là hành vi bịt mắt đánh lừa người tiêu dùng với các sản phẩm kém chất lượng.
Từ đầu năm nay, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lai Châu đã tiến hành kiểm tra hơn 800 vụ việc, phát hiện và xử lý 247 vụ.
Thủ đoạn của các đối tượng chủ yếu hoạt động theo phương thức nhỏ lẻ như cất giấu hàng lậu trong bao bì hàng hóa hợp pháp.
Sử dụng hóa đơn quay vòng và luôn thay đổi địa bàn, thời gian hoạt động, gây khó dễ cho cơ quan chức năng.
Vào các dịp cuối năm, lượng hàng hóa tiêu dùng của người dân sẽ tăng cao đột biến, hàng hóa rất là sôi động. Nên lợi dụng việc đó thì các đối tượng kinh doanh phi pháp sẽ đưa hàng giả, hàng kém chất lượng, buôn lậu, trà trộn vào với hàng thật, hàng có chất lượng. Thì để đảm bảo kiểm soát tốt nhất cái hàng hóa phục vụ cho người dân trong cái dịp lễ Tết, thì Cục Quản lý thị trường đã xây dựng cái kế hoạch cao điểm kiểm tra trước, trong và sau Tết.
Nếu phát hiện các trường hợp buôn bán hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng giả kém chất lượng.
Khách hàng hãy thông báo ngay cho lực lượng chức năng để giải quyết sự việc một cách kịp thời.
Đó cũng là cách người tiêu dùng tự bảo vệ mình một cách thông thái.